Mục tiêu của điều trị đột quỵ là gì ạ? Vâng.
Mục tiêu của điều trị đột quỵ là làm sao mà khai thông dòng chảy ở chỗ mạch bị tắc.
Người ta gọi là tái tưới máu càng sớm càng tốt.
Bởi vì là tế bào thần kinh lúc đầu thì nó thiếu máu, bị thiếu máu.
Và nó có thể tồn tại được khoảng từ 3 đến 4,5 giờ.
Nếu như mà chúng ta khai thông cái lòng mạch mà nó bị tắc nghẽn ra.
Tức là lặp lại lại cái dòng tuần hoàn não.
Thì các tế bào thần kinh bị thiếu máu, bị tổn thương đấy có thể phục hồi.
Và người bệnh là tránh được các di chứng cũng như các biến chứng nặng.
Vậy thì mục tiêu là làm sao tái tưới máu càng sớm càng tốt.
Và người ta có một câu là thời gian là não.
Tức là cái độ sống, mức sống của cái tế bào thần kinh nó phụ thuộc vào thời gian.
Vậy thì làm sao mà chúng ta đưa bệnh nhân đến cơ sở y tế?
Mà cơ sở y tế đấy phải có năng lực.
Năng lực là gì?
Năng lực là phải dùng được thuốc tiêu sợi huyết cho bệnh nhân.
Năng lực là phải lấy được cái huyết khối ấy ra theo con đường ống thông. Đấy.
Vậy thì cái khó khăn nhất là của chúng ta bây giờ là.
Một là chúng ta không đến cơ sở y tế sớm trong cái giờ gọi là giờ vàng.
Hai nữa là về mặt y tế thì có những cơ sở y tế thì thực hiện được.
Những kỹ thuật chúng tôi vừa nói, nhưng mà cũng có cơ sở y tế.
Thì mới đang trên cái con đường mà làm được cái quy trình này.
Thì bác sĩ có lời khuyên nào cho những bệnh nhân mà hiện nay đang là.
Theo như bác sĩ dùng từ là ứng viên rất là dễ dàng mắc cái căn bệnh này.
Thì bác sĩ có lời khuyên nào cho những bệnh nhân này?
Tức là ứng cử viên của mà bị tai biến, bị đột quỵ.
Đấy là chính là những người mà có nguy cơ tim mạch cao.
Nguy cơ tim mạch cao là gì? Chúng tôi xin tóm tắt lại.
Đó là bị tăng huyết áp, đó là rối loạn lipid máu, đó là tiểu đường.
Đó là những người mà có bệnh lý về van tim cũng như về rối loạn nhịp tim.
Bác sĩ có thể đưa ra một số những địa chỉ của cơ sở y tế.
Có năng lực giải quyết được việc điều trị căn bệnh này cho bệnh nhân bị đột quỵ.
Cơ sở y tế lớn.
Vâng, thì câu hỏi này thì chúng tôi cũng xin trả.
chúng tôi cũng xin trả lời là như thế này
Cho đến bây giờ thì để về giải quyết những vấn đề đấy.
Thì hầu hết các y tế tuyến tỉnh đã có thể thực hiện được.
Vâng, và như vậy là chúng ta hoàn toàn có thể yên tâm là.
Người bệnh mà dù cho là.